Bộ Xây dựng phối hợp với tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức lễ công bố điều chỉnh, mở rộng quy hoạch chung xây dựng khu kinh tế Nghi Sơn đến năm 2035, tầm nhìn đến năm 2050.
Phạm vi nghiên cứu lập quy hoạch mở rộng từ 18 ha lên 106 ha, bao gồm toàn bộ diện tích huyện Tĩnh Gia và 6 xã của hai huyện lân cận.
Quy hoạch không gian tổng thể khu kinh tế Nghi Sơn được triển khai theo phân khu và mạng lưới kết nối các khu vực đô thị, lấy trung tâm huyện Tĩnh Gia làm trung tâm tổng hợp của khu kinh tế Nghi Sơn.
Hai vành đai xanh dựa trên hệ thống núi rừng hiện hữu trong khu kinh tế, phân vùng đất liền khu kinh tế Nghi Sơn hình thành 5 khu vực, bao gồm cảng Nghi Sơn, khu đô thị trung tâm, khu Đông Bắc, khu phía Tây và Nam.
Các chương trình dự án ưu tiên đầu tư tập trung trong lĩnh vực du lịch, hình thành các trung tâm dịch vụ du lịch ven biển, thực hiện các dự án và phát triển nhà ở, xây dựng, cải tạo và bổ sung các trung tâm chuyên ngành.